Vào rạng sáng ngày hôm nay tại khu vực bản Nà Lốc, thị trấn Ít Ong, huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Mường La đã phá thành công chuyên án ma túy, bắt quả tang hai đối tượng khi đang vận chuyển trái phép 8 bánh heroin.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Trá Diên Ấnh, tên gọi khác là Trá A Sánh, sinh năm 1977.
Và Trá A Sánh, tên gọi khác là Trá A Và, sinh năm 1976, cùng chú tại xã Sa Dung Bê, huyện Điện Biên Đông.
Vật chứng thu giữ là 8 bánh heroin, hai mô tô và một số tăng vật có liên quan.
Qua đấu tranh khai thác, bước đầu cả hai đối tượng khai nhận đã vận chuyển số ma túy nói trên.
Từ huyện Điện Biên Đông sang huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái để bán kiếm lời.
Khi đang vận chuyển số ma túy trên qua địa bàn huyện Mường La thì đã bị các lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Và hiện vụ án đang được các lực lượng chức năng công an huyện Mường La tiếp tục điều tra làm rõ.